Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, Cục Hàng không Việt Nam đang khẩn trương hoàn tất thủ tục để mở đường bay từ Liên bang Nga đến sân bay Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên và ngược lại.
Với việc mở thêm đường bay này sẽ giúp cho tỉnh Phú Yên đạt kỳ vọng là có thêm khách du lịch từ Nga và một số nước khác.
Dự kiến tần suất bay sẽ là 4 chuyến một tuần, máy bay sẽ khởi hành từ Nga, ghé Trung Quốc trước rồi mới đổ khách tại Phú Yên.
Ngành du lịch tỉnh kỳ vọng đường bay mới sẽ không chỉ giúp Phú Yên có bước tiến mới trong việc tăng trưởng lượng khách du lịch quốc tế.
Vốn đang rất ít trong thời điểm hiện tại mà còn góp phần thúc đẩy đầu tư du lịch.
Cảng hàng không Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên có công suất thiết kế 600.000 hành khách một năm.
Hiện đang tiếp nhận các chuyến bay trong nước từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2017, cảng đón 2.258 chuyến bay đi và đến với 337.000 lượt hành khách, tăng 6,8% so với năm 2016.